Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực Bắc Bộ trong đêm nay sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ tại vùng núi có mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt thấp nhất giảm xuống mức 13 mười 16 độ, có nơi thấp hơn, trời rét.
Sang đến ngày mai, khi đã nằm sâu trong khối không khí lạnh, mưa rông sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Nhưng nền nhiệt chưa tăng trở lại, cao nhất ngày vẫn chỉ giao động xung quanh ngưỡng 16 mười chín độ.
Đối với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng chịu tác động.
Của không khí lạnh dồn xuống nên trong đêm nay có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Sang đến ngày mai, mưa giảm, nền nhiệt tại đây cũng giảm nhanh xuống ngưỡng 15 hai mươi độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, đêm nay có mưa rào và rông rải rác.
Ngày mai mưa tăng mạnh, cục bộ có mưa to đến rất to với mức nhiệt 19 hai mươi 26 độ.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt độ giao động từ 20 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai.
Chủ yếu vẫn phổ biến là ít mưa, ngày trời nắng.
Về chiều tối xuất hiện mưa rông cục bộ tập trung ở các tỉnh ven biển Nam Bộ.
Không loại trừ khả năng vẫn còn có nơi xuất hiện mưa vừa mưa to.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
gió đông bắc mạnh dần lên cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội đêm nhiều mây, có mưa rải rác.
Gió đông bắc cấp 3, trời chuyển rét, ngày giảm mưa trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 12 đến 16 độ.